Tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng đang chịu áp lực mạnh, giá đô la Mỹ tại ngân hàng liên tục tăng kịch trần trên mức dự báo của nhiều tổ chức.
Tỷ giá trung tâm đang được Ngân hàng Nhà nước công bố ở mức 24.231 đồng một đô la Mỹ, tăng 90 đồng so với mức niêm yết trước đó.
Đây là mức tăng mạnh nhất trong vòng một năm trở lại đây, tính từ đầu năm 2024 đến nay. Tỷ giá trung tâm đã tăng 1,6.
Trong khi vào những năm trước, tỷ giá trung tâm thường chỉ tăng vào cuối năm và tương đối ổn định vào dịp đầu năm.
Giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại cũng ghi nhận mức tăng mạnh và liên tục lập đỉnh cao mới.
Giá bán ra hầu hết vượt 25.440 đồng một đô la Mỹ.
Thị trường tự do cũng lên sát đỉnh lịch sử khi được giao dịch quanh mốc 25.520 đến 25.670 đồng một đô la Mỹ mua vào và bán ra.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tiếp tục đề xuất giảm giờ làm cho người lao động trong doanh nghiệp xuống dưới 48 giờ một tuần.
Tức là cho người lao động nghỉ ít nhất nửa ngày hoặc cả ngày thứ bảy.
Như trong khu vực công.
Việt Nam hiện đang là một trong những nước có giờ làm chính thức cao thuộc hàng đầu thế giới.
Do đó, Tổng Liên đoàn Lao động đề nghị giảm giờ làm cho người lao động trong doanh nghiệp để có điều kiện tái tạo phục hồi sức lao động.
Đề xuất giảm giờ làm được phần lớn người lao động hưởng lương theo thời gian ủng hộ.
Nhưng đối với những lao động ăn lương theo sản phẩm lại mong muốn được tăng lương hơn và giảm giờ làm.
Phía cộng đồng doanh nghiệp cũng cho rằng trong bối cảnh năng suất lao động còn thấp.
Cần duy trì giờ làm việc chính thức như hiện tại, bởi nếu giảm giờ làm sẽ khiến chi phí lao động.
Tăng cao và ảnh hưởng đến tốc độ phát triển của cả nền kinh tế.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, nếu cơ chế hạn ngạch trong Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc.
VKFTA không được dỡ bỏ, tôm Việt Nam sẽ có nguy cơ mất khả năng cạnh tranh tại thị trường Hàn Quốc.
Năm 2024 là năm thứ 10 thực hiện VKFTA.
Theo lộ trình, hầu hết các dòng hàng thủy sản có mức thuế về 0%.
Tuy nhiên, vẫn còn 7 dòng sản phẩm thủy sản nhập.
Từ Việt Nam vào Hàn Quốc đang chỉ được hưởng ưu đãi thuế quan theo cơ chế hạn ngạch.
Tính đến nay, hạn ngạch miễn thuế hiện là 15.000 tấn một năm, trong đó có tôm.
Thực tế trong giai đoạn 2016-2023, có 34 48% sản lượng tôm Việt Nam nhập khẩu vào Hàn Quốc.
Phải chịu mức thuế ngoài hạn ngạch là 20.
Việc này khiến các nhà nhập khẩu không còn động lực để tăng mua tôm Việt Nam.
Giá tiêu trong nước tiếp tục tăng 1.000 đến 2.500 đồng một kg.
Thời tiết bất lợi đang gây ra nhiều.
Mối lo về sụt giảm sản lượng đẩy giá tiêu trong nước tăng trở lại.
Vụ thu hoạch hồ tiêu cơ bản đã kết thúc.
Nắng nóng giúp người nông dân thu hoạch và làm khô nguyên liệu dễ dàng hơn.
Tuy vậy, nắng nóng quá lâu gây ra hạn hán, dẫn đến mối lo sản lượng giảm trong vụ tới.
Đây cũng là nguyên nhân đẩy giá tiêu tăng trở lại trong 4 ngày gần đây.
Ở mức 92 đến 95 đồng một kg.
Nhiều người dân đang cảm thấy lo lắng vì tình trạng khô hạn.
Không có nước tưới làm ảnh hưởng đến cây hồ tiêu.
Theo các chuyên gia, sau khi thu hoạch, cây hồ tiêu thường bị kiệt sức.
Lại rơi vào thời điểm mùa khô.
Do đó bà con nông dân nên chú trọng vào khâu chăm sóc.
Phòng trừ sâu bệnh hại, cung cấp đủ dinh dưỡng để cây phục hồi.
Sau quãng thời gian tăng nóng và dư mua trên sàn, giá cà phê đã quay đầu giảm.
Động thái giảm của giá cà phê đã được dự báo trước.
Do đà tăng quá mạnh trước đó, thị trường cần một nhịp điều chỉnh lại.
Giá cà phê trong nước đã ghi nhận mức giảm.
Giao dịch trong khoảng 119.600 đến 120.200 đồng một kg.
Trên sàn giao dịch thế giới, giá cà phê Robusta cũng giảm 153 đô la Mỹ một tấn.
Xuống mức 4.081 đô la Mỹ một tấn.
Nhiều chuyên gia cho biết đây là động thái điều chỉnh của thị trường.
Sau khi tăng nóng trong vòng một thời gian dài.
Đồng thời, biến động của đồng đô la Mỹ cũng góp phần làm giảm giá cà phê.
Tuy nhiên trên các sàn, hợp đồng dư mua vẫn chiếm đa số.
Sản lượng giảm mạnh cũng là tín hiệu.

Giá bán có thể tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Hiệp hội Cà phê Cacao dự báo sản lượng liên vụ 2024-2025 sẽ giảm 15%.
Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết.
Từ đầu tháng 4 đến nay, giá cao su tại các sàn giao dịch châu Á biến động trái chiều.
Tuy nhiên, đa số đều tăng giá do lo ngại thiếu hụt nguồn cung.
Nguồn cung cao su có thể tiếp tục thiếu hụt trong năm 2024, 2025.
Thị trường toàn cầu sẽ thiếu khoảng 600 đến 800 nghìn tấn mỗi năm.
Sự chênh lệch cung cầu này.
đến từ tiêu thụ cao su thiên nhiên.
Duy trì tốc độ tăng trưởng từ 4 đến 6% mỗi năm.
Nhờ vào sự phục hồi của ngành sản xuất ô tô và lốp xe.
Đặc biệt là tại thị trường Trung Quốc.
Dự báo năm 2024 sẽ là năm khắc nghiệt với cây cao su.
Sẽ có nhiều biến động trong mùa vụ khai thác cao điểm tại khu vực Đông Nam Á.
Hiện tình hình xuất khẩu trong nước đã ghi nhận mức tăng trong quý I.
Giá xuất khẩu bình quân đạt 1.466 đô la Mỹ một tấn.
Tăng 5,3% so với cùng kỳ năm trước.
Thời gian qua.
Các chợ bán hàng online phát triển mạnh mẽ trên các trang web.
Nền tảng mạng xã hội đã thu hút được đông đảo người tiêu dùng tham gia mua sắm.
Tuy nhiên, việc kiểm soát chất lượng sản phẩm hầu như chưa được quản lý chặt chẽ.
Trên các chợ online, hàng hóa được giao bán rất phong phú.
Như bánh kẹo, rượu, hoa quả, giỏ quà tặng, thực phẩm tươi sống.
Đến chế biến sẵn hay gia vị khô.
Người bán đăng tải công khai.
Chào mời với những cam kết bảo đảm an toàn thực phẩm.
Nhưng thực tế, người tiêu dùng cũng chỉ mua bán bằng niềm tin.
Kiểm soát nguồn gốc xuất xứ hàng hóa trên các chợ bán hàng online.
Vẫn là vấn đề nan giải đối với các cơ quan chức năng.
Nhiều doanh nghiệp bán lẻ đề nghị.
Ngành công thương cần có biện pháp kiểm soát hoạt động kinh doanh online chặt chẽ hơn.
Tránh để hàng kém chất lượng.
Ảnh hưởng tới các doanh nghiệp trong nước có sản phẩm nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm cho biết.
Trong quý 1 năm 2024, lượng kiều hối chuyển về Thành phố Hồ Chí Minh.
Đạt hơn 2,86 tỷ đô la Mỹ, tăng 35,4% so với cùng kỳ năm 2023.
Đây cũng là mức tăng trưởng cao nhất trong 3 năm gần đây.
Trong bối cảnh tình hình kinh tế thế giới vẫn còn khó khăn.
Và xung đột địa chính trị phức tạp.
Kết quả kiều hối quý 1 năm 2024 của Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phản ánh xu hướng tăng trưởng.
và những tác động tích cực đối với hoạt động kinh tế xã hội.
Với vai trò nguồn vốn để khai thác, sử dụng, hỗ trợ và phát triển.
Trong đó lượng kiều hối chuyển về từ khu vực châu Á.
Chiếm tỷ trọng cao nhất 59,1% trong tổng lượng kiều hối.
Chuyển về trong quý 1 năm 2024.
Tốc độ tăng trưởng ở mức 7,5% so với quý 4 năm 2023.
Và tăng 86,1% so với cùng kỳ năm 2023.
Với tỷ trọng lớn và tốc độ tăng trưởng cao.
Kiều hối chuyển về từ khu vực này đã trở thành yếu tố chính.
Thúc đẩy tăng trưởng kiều hối về thành phố.
Tổ chức quốc tế Skytrax vừa công bố kết quả.
Xếp hạng các sân bay trên thế giới năm 2024.
Trong đó, Tổng công ty Hàng không Việt Nam ACV.
Có hai cảng hàng không quốc tế được vinh danh.
Gồm Nội Bài và Đà Nẵng.
Theo kết quả xếp hạng, Việt Nam có hai sân bay tốt nhất.
Thế giới năm 2024 là sân bay Nội Bài xếp ở vị trí 96.
Và sân bay Đà Nẵng xếp ở vị trí 94.
Đặc biệt, cảng hàng không quốc tế Nội Bài lần thứ 6.
Chính thức có mặt trong danh sách này.
Còn Đà Nẵng cũng đã trở thành sân bay đầu tiên.
Tại Việt Nam được xếp hạng 5 sao theo tiêu chuẩn Skytrax.
Bảng xếp hạng của Skytrax được đưa ra dựa trên ý kiến.
Của hàng triệu hành khách tới từ hơn 100 quốc gia.
Đối với hàng loạt các tiêu chí cụ thể về chất lượng dịch vụ.
Tại các nhà ga hành khách quốc tế, độ thuận tiện.
Thoải mái, khả năng ngôn ngữ, thái độ phục vụ của nhân viên.